Còn ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn từ 4 đến 10 km, gió Nam đến Tây Nam cấp 4, nhiệt độ trong khoảng từ 27 đến 34 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và dông rải rác, tầm nhìn trên 10 km, giảm xuống còn từ 4 đến 10 km trong mưa. Gió Tây Nam cấp 4 đến cấp 5, nhiệt độ là từ 28 đến 33 độ.
Và sau đây sẽ là thông tin dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.